Giúp ngư dân đóng tàu lớn hiện đại để vươn khơi bám biển là chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước và Chính phủ đã được cụ thể hóa bằng Nghị định 67.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là một trong những địa phương đã thực hiện tốt nghị định này và cho đến nay, đội tàu 67 của tỉnh đang phát huy hiệu quả tích cực tại địa phương.
Tuy còn một số vấn đề về tác động đến hậu quả của khai thác hải sản của tàu 67.
Nhưng rõ ràng những con tàu 67 của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hoạt động trong khoảng 3 năm trở lại đây đang tạo ra một làn gió mới.
Tác động tích cực đến quan điểm, định hướng đánh bắt hải sản của những ngư dân có tầm nhìn xa ở tỉnh. Bình quân thì một chiếc 4 tấn đến 5 tấn cá thu. Thì bây giờ thì cá thu thì nếu mà 4 tấn thì cũng trên 300 triệu. Thì so vậy thì cũng được. Tại vì chi phí thì nó chỉ có.
Hiệu quả của những chuyến biển của tàu 67, đặc biệt là loại tàu composite.
Đã lan khắp các cảng cá ở địa phương.
Nên nhiều ngư dân đang chuẩn bị vay vốn ngân hàng để đầu tư đóng mới tàu composite công suất lớn.
Hiện đại để đánh bắt xa bờ, đặc biệt là sau khi Nghị định 17 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 67.
Cái thứ nhất là mà mình nói là cái tàu composite bây giờ nó đóng theo cái khuôn mẫu.
Là cái khuôn mẫu chiều dài, chiều ngang, rồi cái độ cao, rồi coi như cái độ ổn định của nó là mình thấy ok rồi.
Nó đủ cái sức mình đi làm rồi.
Thứ hai nữa là.
Có cái độ bền như anh Ngọc mới vừa nói vậy đó.
Là nó cái chi phí mà mình lên ụ mình sửa chữa nó rất là thấp.
Hiện nay thì chính phủ ra cái nghị định 17 để sửa đổi bổ sung một số điều của nghị định 67.
Thì trên địa bàn tỉnh thì Ủy ban tỉnh đã phê duyệt đóng mới 12 chiếc theo cái nghị định này.
Thì tuy nhiên thì đến nay thì việc triển khai này nó đang gặp một số khó khăn.
Thì trên địa bàn tỉnh thì chưa có triển khai đóng mới được chiếc nào.
Do là cái nguồn lực của người dân, cái nguồn vốn người dân.
Không có đảm bảo mà đóng mới một lần được.
Thì đối với phía Sở Nông nghiệp thì đang tích cực là chỉ đạo các cái cơ quan trực thuộc sở.
Phối hợp với cơ quan hữu quan, các sở ban ngành.
Đang tìm một cái giải pháp nào đó để nhằm tháo gỡ cho bà con trong cái lĩnh vực này.
Như vậy, sau cú hích của Nghị định 67 và Nghị định 17 hiệu quả.
Ngư dân của Bà Rịa Vũng Tàu đang mong muốn nhà nước nghiên cứu tiếp tục có chính sách hỗ trợ.
Để ngư dân có đủ khả năng đóng được tàu lớn đánh bắt xa bờ.
Làm cơ sở cho nghề cá phát triển lớn mạnh, thực sự bền vững.
Góp phần quan trọng vào chiến lược phát triển kinh tế biển của nước ta.